Vào lúc 22 giờ tối ngày 11 tháng 2, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Kon Tum phối hợp với lực lượng cảnh sát môi trường và chính quyền địa phương đã bắt quả tang một vụ khai thác đất sét trái phép tại thôn Thanh Trung, phường Ngô Mây, thành phố Kon Tum.
Khi đoàn công tác đến hiện trường, máy đào vội tắt máy, máy vẫn còn nóng, người điều khiển đang ngồi trên cabin, xe tải không còn chở đất.
Tuy nhiên, xác định đây là những phương tiện khai thác đất sét trái phép nên đoàn công tác đã lập biên bản yêu cầu tạm giữ phương tiện máy đào và giao cho chính quyền phường Ngô Mây đưa phương tiện về Ủy ban Nhân dân phường chờ giải quyết.
Tôi là trưởng đoàn mà, phó giám đốc phụ trách khoáng sản mà trưởng đoàn.
Ở đây họ khai thác rất rất nhiều lần.
Và chính quyền địa phương từ cấp xã đến thành phố đến ngành, chúng tôi thường xuyên kiểm tra.
Và làm rất gắt gao, đã kiểm tra, xử phạt, xử lý.
Thậm chí kỷ luật cán bộ.
Nhưng vấn đề này vẫn xảy ra bởi vì một cái lý do là đến nay vẫn chưa ra được cái giấy phép.
Mà cái nguyên nhân chưa ra giấy phép này không phải lỗi ở cơ quan quản lý nhà nước, không phải ở địa phương, mà lo là lỗi của chủ doanh nghiệp.
Bởi vì cái giấy phép họ làm cái thủ tục quá lâu, nhưng mà do cái năng lực của doanh nghiệp rồi họ thuê những cái đơn vị tư vấn yếu năng lực cho nên nó bị chậm cái hồ sơ.
Thôn Thanh Trung, phường Ngô Mây là điểm nóng khai thác đất sét trái phép nhiều năm nay.
Tại cụm công nghiệp Thanh Trung, phường Ngô Mây có 34 cơ sở, 65 lò gạch.
Trước năm 2016, công ty Hòa Nghĩa ở thành phố Kon Tum được Ủy ban Nhân dân tỉnh cấp giấy phép cho tận thu đất sét.
Nhưng từ giữa năm 2016 đến nay, giấy phép đã hết hạn.
Công ty này đang tiếp tục làm công tác thăm dò để xin giấy phép khai thác.
Nhưng đến nay thủ tục chưa xong.
Nên mọi hoạt động khai thác đất sét tại cụm công nghiệp này đều sai quy định.
Tỉnh Con Tum cần sớm có phương án giải quyết để không xảy ra tình trạng khai thác đất sét trái phép.
Tình trạng mua bán nguyên liệu đất xét diễn ra hết sức lộn xộn ở khu vực này.
Đồng thời để tài nguyên nhà nước không bị thất thoát.